Tổng cục Đường bộ vừa có văn bản yêu cầu Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam thực hiện sửa chữa cấp bách các công trình an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 5 xong trước Tết Nguyên đán.
Theo đó, VIDIFI phải sửa chữa ngay công trình an toàn giao thông cấp bách như sơn vạch kẻ đường bị mờ.
Ưu tiên vạch phân chia các làn xe, vạch giảm tốc, vạch người đi bộ và các vạch sơn khu vực nút giao.
Bổ sung vạch nối các đoạn ngắt giải phân cách giữa đinh phản quang và biển báo hiệu đường bộ.
Trong đó có biển phân làn đường để sửa chữa, bổ sung cho phù hợp rõ ràng.
Giao Cục Quản lý Đường bộ 1 cử cán bộ phối hợp cùng VIDIFI tư vấn thiết kế kiểm tra hiện trường.
Xác nhận các vị trí thực hiện để quyết định ngay tại hiện trường làm cơ sở thi công.
Từ vụ tai nạn trên tuyến quốc lộ 5 đoạn qua địa phận xã Kim Lương, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Hàng loạt bất cập trên quốc lộ 5 đã bộc lộ, đặc biệt việc thiết kế cầu vượt nhưng lối xuống vào lòng đường xe cơ giới mà không có lối đi riêng cho người đi bộ.